Ghi nhận thành tích đã anh dũng hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ bay huấn luyện.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 27 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ký quyết định.
Truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Thiếu úy Phạm Đức Trung.
Học viên bay phi đội 1, Trung đoàn Không quân 910, Trường Sĩ quan Không quân.
Quân chủng Phòng không không quân, Bộ Quốc phòng.
Tối ngày 27 tháng 8, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến viếng Thiếu úy Phạm Đức Trung.
Tại lễ viếng, thừa ủy nhiệm của Chủ tịch nước, đồng chí Mai Tiến Dũng.
Đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất truy tặng cho Thiếu úy Phạm Đức Trung.
Cho đại diện gia đình Thiếu úy Trung.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã truy phong quân hàm từ thượng sĩ lên thiếu úy.
Đối với học viên phi công Phạm Đức Trung.
Như đã đưa tin, sáng ngày 26 tháng 8, máy bay L39 mang số hiệu 8705 của Trung đoàn Không quân 910.
Quân chủng Phòng không Không quân do học viên phi công Phạm Đức Trung sinh năm 1994.
Quê ở xã Văn Phú, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình điều khiển, cất cánh từ sân bay Tuy Hòa.
Khoảng 5 phút sau khi cất cánh, máy bay trục trặc kỹ thuật rơi xuống cánh đồng lúa thôn Phước Lộc.
Xã Hòa Thành, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, cách điểm xuất phát khoảng 4 km.